Ăn sáng muộn, học cũng sẽ không tập trung, tinh thần uể oải. Theo nghiên cứu, giấc ngủ đóng vai trò rất quan trọng trong việc giúp cơ thể nghỉ ngơi.
Phục hồi tái tạo năng lượng cho các hoạt động của cơ quan trong cơ thể, đặc biệt là não bộ.
Chính giấc ngủ sẽ làm giảm sự mệt mỏi, khôi phục sức lực đã mất.
Giữ cho tinh thần được cân bằng, bảo vệ đại não, vì thế làm cho tinh thần ổn định.
Cởi mở có tác dụng khôi phục và tăng cường trí nhớ, nâng cao hiệu suất công việc, phòng chống bệnh tật.
Chính vì vậy, ở trẻ nhỏ việc ngủ đủ giấc giúp cho học tập tốt và có sức đề kháng chống lại bệnh tật.
Thứ chín, cần chú ý đến ăn uống.
Để giữ cho hệ hô hấp cũng như cơ thể của trẻ thì không thể không nói đến dinh dưỡng.
Vì vậy, cho trẻ uống đủ nước, ăn đảm bảo đầy đủ 4 nhóm thực phẩm.
Tăng cường các thực phẩm giàu kẽm như thịt bò, tôm, cua, gan động vật, các loại ngũ cốc.
Bổ sung các loại rau củ, hoa quả chứa nhiều vitamin C, E giúp tăng cường hệ miễn dịch.
Tránh táo bón giúp nhuận tràng ở trẻ.
Các loại đậu và ngũ cốc nguyên cám, sữa chua cũng giúp tăng đề kháng cho trẻ.
Các loại trái cây họ cam quýt như bưởi, cam, chuối là những nguồn rất giàu vitamin C.
Uống thêm các loại nước ép khác cũng giúp tăng cường sức đề kháng trong mùa đông lạnh và dịch bệnh như hiện nay.